Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cho đêm nay, khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Nam Bộ.
Thì vẫn có mưa rông và mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, với lượng mưa đạt ở mức là từ 10 đến 30 mm.
Có nơi cao hơn.
Các khu vực khác thì chỉ có mưa ở diện vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt độ tại các tỉnh thành miền Trung.
Có nắng khá vào lúc ban ngày.
Nhưng nền nhiệt không quá cao, trưa chiều ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Lui xuống các tỉnh thành phía Nam.
Trừ khu vực Tây Nguyên chỉ có mưa vài nơi.
Thì các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ vẫn xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là 23 ba mươi bốn độ.
Còn khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ ngày đêm là 20 đến 32 độ.
Trở ra Bắc Bộ, tại đây chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt là từ 20 đến 31 độ.
Khu vực Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 24 đến 31 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông cấp 3, cấp 4.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Sáng sớm và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.